Mới đây, một nữ bác sĩ 33 tuổi bất ngờ lên cơn co giật và hôn mê sâu khi đang chuẩn bị đi làm.
Cụ thể, bác sĩ Nguyễn Thị Thùy Linh, 33 tuổi, công tác tại khoa huyết học Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Đang cấp cứu tại khoa hồi sức tích cực của bệnh viện.
Sự sống của chị giờ đây chỉ trông chờ vào phép màu.
Anh Nguyễn Tiến Duy, quê Hưng Hà, Thái Bình, chồng của bác sĩ Linh, gương mặt thất thần, lo lắng khi nghĩ về bệnh tình của vợ.
Được biết, hai người kết hôn vào năm 2020, hiện có hai con nhỏ, một bé 1 tuổi và một bé 3 tuổi.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua, gia đình về quê.
Theo lịch, ngày 29 tháng 4, bác sĩ Linh vào viện trực nên đi lên Hà Nội trước.
Sáng sớm, anh Duy đặt xe để vợ kịp tới bệnh viện đúng giờ.
Xe chờ ngoài cổng lâu nhưng không thấy chị ra.
Người thân vội chạy vào phòng gọi, bất ngờ thấy nữ bác sĩ nằm co giật, răng cắn lưỡi nên máu từ miệng chảy rất nhiều.
Ngay sau đó, gia đình đưa bệnh nhân vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hưng Yên cấp cứu, sau đó chuyển tới Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Tại trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai, các bác sĩ chẩn đoán bác sĩ Linh bị xuất huyết não, tiên lượng rất nặng.
Chị được điều trị tích cực, đặt nội khí quản, thở máy, hạ thân nhiệt nhưng tình trạng vẫn rất nghiêm trọng.
Bác sĩ Linh được chuyển về khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nội tiết Trung ương tiếp tục theo dõi và chờ rút máy thở.
Theo tìm hiểu, hai vợ chồng bác sĩ Linh sống trong căn nhà trọ nhỏ tại Thanh Oai, Hà Nội.
Gia cảnh của bác sĩ Linh khó khăn, bố mất sớm, mẹ nuôi cô ăn học tới khi tốt nghiệp ngành y.
Tháng 6 năm 2023, mẹ của bác sĩ Linh gặp tai nạn xe máy, bị chấn thương sọ não.
Hiện tại, bà còn di chứng nặng nề nên việc đi lại vẫn cần người chăm sóc.
Từ khi mẹ vợ bị tai nạn, anh Duy đành nghỉ việc, đi lại giữa Hà Nội và Thái Bình để chăm sóc bà.
Những lúc có thời gian, anh tranh thủ giao hàng.
Thuê lo tiền học cho con, kinh tế gia đình phụ thuộc hoàn toàn vào lương của bác sĩ Linh.
Tai họa ập tới, hai con của bác sĩ Linh phải gửi ông bà nội dưới quê.
Bé nhỏ cai sữa đột ngột, chưa xa mẹ bao giờ nên liên tục khóc đòi bú.
Còn với bác sĩ Linh, từ khi nhập viện, chị liên tục sốt cao.
Hàng ngày anh Duy túc trực chăm sóc, xoa bóp chân cho vợ để tránh mất cảm giác.
Thi thoảng, dì ruột của bác sĩ Linh ở quê sẽ lên trông giúp vài ngày.
Nhìn vợ nằm im, sự sống nhờ vào các thiết bị máy móc, anh Duy trầm lặng, trải lòng.
Linh là người mạnh mẽ lắm, hoàn cảnh gia đình chỉ có hai mẹ con nên từ nhỏ cô ấy đã tự lập.
Khi kết hôn, hai vợ chồng tập trung đi làm kiếm tiền.
Nhưng vợ tôi liên tục nghỉ sinh, chưa tích góp được gì thì tai họa không ngừng xảy ra.
Năm ngoái, mẹ vợ và bố tôi nằm viện dài.
Gần đây mọi việc tạm ổn, tôi đang tìm việc đi làm trở lại thì vợ gặp biến cố.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Hoàng Hiệp, Giám đốc Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết.
Bác sĩ Linh vẫn đang nguy kịch, cần điều trị lâu dài, tiến tới cai máy thở.
Bệnh viện hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân như giường bệnh, nhân lực.
Tuy nhiên, có nhiều thuốc rất đắt, bệnh viện phải mua về và gia đình phải tự chi trả.